Thưa quý vị và các bạn, mới đây Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Ngô Phi Cường sinh năm 1985.
Trú tại phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 8, tại quán bia của gia đình chị Hoàng Thị Nguyên ở thôn Việt Hưng, xã Việt Xuân, huyện Vĩnh Tường.
Đã xảy ra xô xát giữa hai nhóm thanh niên.
Trong quá trình xô xát, Ngô Phi Cường sinh năm 1985, trú tại phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã dùng dao kéo đâm nhiều nhát khiến anh Vũ Văn Tuấn sinh năm 1979 ở xã Việt Xuân, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bị thương phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, sau đó đã tử vong.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Ngô Phi Cường.
Về hành vi giết người để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.